kế hoạch đô thị nhưng mà không tìm thấy
Đoạn là xem rất nhiều đồ án quy hoạch, có thể xem không thể hết được mười mấy vạn cái đồ án quy hoạch của cả đất nước, hàng ngàn đồ án quy hoạch đô thị, nhưng mà không tìm thấy đâu một cái đồ án nào gọi là.
Quy hoạch bảo tồn những di sản kiến trúc.
Trong thành phố cả. Đấy, cái điều đấy là.
Chúng ta làm rất nhiều nhưng mà cuối cùng.
Là cái quan trọng nhất thì lại chúng ta lại.
Cũng chưa làm, nó do rất là nhiều lý do.
Nhưng mà ngay lúc đấy thì chúng tôi cũng.
Đưa ra một cái bài học.
Rất là đơn giản và dễ hiểu.
Đấy là cái bài học của Viễn Đông Bác Cổ.
Đầu thế kỷ 20.
Khi mà họ tàn phá Hà Nội thì họ cũng đã giật mình.
Họ làm ngay một cái bản đồ.
Đánh dấu 10 cái.
Công trình di sản quan trọng.
Đền Ngọc Sơn, có.
Chùa Trấn Quốc, có chùa Một Cột.
Có chùa Hai Bà, vân vân.
Và vẽ ghi lại.
Rất cẩn thận, rất tỉ mỉ.
Phải nói là những cái hồ sơ như thế.
Nó là mẫu mực để.
Bảo vệ cái di sản ấy trong suốt.
Thế kỷ 20 nó thực sự là.
Bắt đầu thoái biến đầu thế kỷ 21.
Và chúng ta thấy rằng là đấy chính là.
Cái thiếu hụt của chúng ta hiện tại bây giờ.
Do cái nhận thức về di sản.
Còn quán đâu. Chúng ta cũng đã có.
Nhiều cố gắng và đặc biệt thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa rồi tuy rằng là.
Dinh Thượng Thơ chưa được xếp hạng.
Nhưng mà thành phố cũng ứng xử.
Với dinh thự thơ như là.
Một di sản. Cho nên là người ta.
Mới lấy ý kiến của cộng đồng là.
Vì thế, bởi vì cũng như ta nói.
Thì cái di sản nó không chỉ là.
Một công trình đơn giản nữa mà nó là tâm thức.
Nó là tình cảm của cả.
Một cộng đồng. Cho nên tình cảm của người dân.
Những cái suy nghĩ.
Trí tuệ của người dân cũng giúp cho cái sự quản lý.
Chứ không phải chỉ có riêng.
Những nhà quản lý mới có thể quản lý được.
Còn trong quản lý thì tôi cũng.
Chia sẻ là nó chắc là nó có một cái vướng.
Gì đó, có vướng gì về.
Mặt đang quyền sử dụng gì đó.
Cũng có thể là do quan niệm đó. Ví dụ.
Cầu Long Biên nó chỉ là cái cầu thôi. Nếu quan niệm.
Nó chỉ là cái cầu thì nó chỉ là.
Cái cầu. Thế nhưng mà nếu như.
Quan niệm nó không chỉ là.
Cây cầu mà nó còn là.
Ký ức của thời gian.
Nó còn trí tuệ, nó còn đánh dấu.
Cái thời kỳ chúng ta thế giới.
Phát triển sắt thép ra làm sao chẳng hạn.
Thế thì nó lại là chuyện khác.
Thế dinh tượng thơ cũng thế. Vấn đề là.
Quan niệm nữa. Nếu quan niệm nó.
Là một di sản của kiến trúc.
Mà theo tôi được biết.
Thì đấy là một trong những kiến trúc.
Mà cũng tương đối cổ, cũ.
Còn lại hơn 100 năm.
Chẳng hạn thế thì rõ ràng là.
Giữ lại nó là cần thiết.
Không thể nào mà ứng xử với nó.
Bằng cách nói rằng.
Anh chưa phải là di sản.
Chưa được xếp hạng di tích thì tôi có quyền.
Phá đi. Không phải là như thế.
Bởi vì tôi đã nói rằng.
Xếp hạng di tích phụ thuộc vào.
Rất nhiều yếu tố khác nhau.
Chứ không phải.
Chỉ vì cái công trình ấy.
Nó không có giá trị.
Cho nên chưa xếp hạng, không phải thế.
Là trong điều kiện hiện nay thì khi.
Mà phát triển tương đối nóng, phải nói.
Các thành phố đang phát triển tương đối nóng.
Cái điều này thì nó là mừng.
Có mừng chứ, bởi vì chúng ta.
Phải có khả năng về kinh tế như thế nào.
Phát triển nóng. Thế nhưng mà cũng.
Lo là sợ.
Rằng tư duy, cách thức quản lý.
Chúng ta không kịp, không theo.
Kịp thì những cái di sản.
Những cái gọi thông điệp.
Của quá khứ mất dần đi.
Thì đấy là đáng lo.
Suy cho cùng cũng lại là bài toán.
Giải quyết giữa bảo tồn và phát triển.
Cái lo lắng của tiến sĩ Nguyễn Viết Trúc.
Là cũng là rất chính xác.
Bởi vì khi ông quản lý nhà văn hóa.
Thì bản chất là ông đã là một nhà giáo.
Là một nhà khoa học. Cho nên là.
Khi tiếp cận những cái văn hóa.
Thì cũng phải có.
Một cái nền tảng.
Như thế thì mới gánh vác.
Được những việc khó khăn, nhất là một cái.
Kinh tế phát triển mà đôi khi là cứ phải.
Hy sinh cái này để dành.
Cái kia và trong cái hy sinh.
Cái gọi là văn hóa thì rất là khó.
Định lượng bằng tiền bạc, trong khi đó mà gia.
Được mét vuông sàn của khách sạn, ra được.
Mét vuông sàn của những cái công trình.
Bất động sản thì nó là của cải được.
Rất là thuyết phục và.
Rõ ràng thì phải có một cái.
Tầm nhìn trong khi phát triển ấy thì.
Cái người quản lý đôi khi không đủ.
Thời gian, cái sự chuẩn bị nó không có, cho nên.
Sự vào cuộc của trí tuệ nhân dân là rất.
Quan trọng. Chúng ta biết rằng là có rất nhiều.
Di sản của thành phố Hồ Chí Minh hay của Hà Nội.
Được giữ lại không phải là.
Do nhà quản lý mà chính là những nhà.
Khoa học có trách nhiệm chính là cái.
Tình cảm, chính là cái ước vọng của.
Cái người cư dân mà cái di sản.
Nó là một phần cuộc sống của họ.
Tạo nên nơi chốn của họ, tạo nên.
Tình cảm của họ và chính là một.
Phần cái phẩm giá của cái cư dân.
Thành phố đấy nữa. Khi mà động chạm vào nó.
Người ta cảm thấy như là bị đánh mất đi.
Một phần cái cuộc sống của họ.
Thì nó mới đau xót và giữ được.
một cách nó nghiêm túc trong những thời điểm phát triển nóng
Như này thì cái việc thảo luận cái việc.
Mà công khai cái biện pháp bảo vệ.
Di sản là rất quan trọng. Tôi rất đồng tình.
Với ý kiến của kiến trúc sư.
Là không phải chỉ khoán trắng cho mấy cái ông quản lý.
Đâu. Một là có thể là ông ấy vội.
Vội rất là nhiều việc, không kịp.
Để nhận thức đúng đắn phải tranh thủ cộng đồng.
Tôi nghĩ rằng một cái xã hội hiện đại.
Thì tham vấn cộng đồng là.
Một trong những giải pháp rất là tốt.
Rất là hữu hiệu. Các nhà quản lý.
Khi mà quyết sách cái gì đó mà chính mình.
Còn cảm thấy băn khoăn. Đây chính là cái tâm đây.
Hơi băn khoăn một chút.
Thì phải tranh thủ tối đa.
Là ý kiến của cộng đồng. Khi mà chúng tôi.
Quốc hội chúng tôi làm luật, chúng tôi cũng đề nghị.
Rằng là rất nhiều việc nên.
Có cái tham vấn cộng đồng.
Bởi vì khi làm một việc gì.
Thì cộng đồng được cái gì, mất cái gì?
Thế còn riêng về.
Về văn hóa, không hy sinh văn hóa.
Được đâu ạ. Bởi vì mất văn hóa là mất.
Tất cả. Thực ra thì bảo tồn.
Và phát triển không loại trừ lẫn nhau.
Bảo tồn những di sản quý giá, tạo tiền đề.
Cho phát triển bền vững và đổi lại thì.
Sự thịnh vượng sẽ đem lại tiềm lực chính.
Và quyết tâm mạnh mẽ hơn để bảo tồn. Và cũng không.
Phải ngẫu nhiên mà ngay ở những đô thị sầm uất.
Trên thế giới thì các công trình kiến trúc.
Cổ kính luôn có không gian để tồn tại.
Và được coi là điểm nhấn, niềm tự hào.
Của thành phố. Chúng ta đừng lo lắng.
Đừng lo lắng là khi phát triển.
Mà bảo vệ di sản thì sẽ.
Cản trở phát triển.
Hai cái là một. Khi bảo vệ.
Di sản tốt thì phát triển tốt hơn.
Tôi quay lại cái cầu Long Biên. Thì.
Mà anh đưa ra một cái phương án chỉ thuần túy.
Là để lưu thông và anh phá bỏ.
Di sản thì có hai cái.
Cản trở ngay. Một là các thủ tục.
Rối. Cái thứ hai là xã hội.
Có ý kiến mạnh mẽ cho nên dừng.
Lại cái đã. Đấy, vội.
Mà thành chậm. Nhưng nếu.
Mà anh giải quyết được cái lưu thông tốt.
Và cái lưu thông ấy.
Vẫn tận dụng được cái kết cấu của nó.
Vẫn tận dụng được cái tác phẩm nghệ thuật.
Sắt thép đẹp nhất của.
Thế kỷ đầu thế kỷ 20 ở ngay ở Hà Nội.
Thì nó lại còn có đủ.
Nguồn lực để mà tôn tạo.
Lại nó khắc phục cái.
Ọp ẹp, cái hư hỏng của nó qua thời gian.
Và giải cứu được.
Cái giao thông của Hà Nội mà lớn hơn.
Là giải cứu được cái ngành đường sắt.
Đang rất bế tắc.
Thế thì nếu mà anh sở hữu trí tuệ.
Của các nhà văn hóa.
Anh tận dụng được trí tuệ của kiến trúc sư.
Hay là của những người mà.
Yêu cái di sản, tôn trọng.
Quý mến và có nhiều thông tin.
Thì nó vượt qua cái.
Khả năng của anh chỉ nghĩ về.
Về cái chuyện đi lại.
Nó tích hợp được.
Đa mục tiêu và.
Lúc này cái bảo tồn đôi khi.
Nó lại làm cho cái công cuộc phát triển.
Tiến nhanh hơn. Trong khái niệm phát triển.
Bền vững thì bao giờ yếu tố văn hóa.
Cũng rất quan trọng. UNESCO tổ chức.
Giáo dục khoa học của.
Liên Hợp Quốc cũng đã.
Nhiều lần cảnh báo về cái việc đó.
Đối với các nước đang phát triển.
Họ cảnh báo rằng phát triển kinh tế.
Mà bỏ qua cái yếu tố văn hóa.
Không coi trọng yếu tố văn hóa.
Thì dẫn đến một cái hệ lụy.
Khôn lường là kinh tế.
Thì không phát triển mà còn.
Những cái điều mất mát rất là.
To lớn đối với văn hóa. Trong thực tế.
Thì chúng ta cũng thấy rồi, rất.
Điều mà chúng ta cũng tiếc chứ không phải không tiếc.
Ví dụ ngay như cái Hỏa Lò thôi.
Thì nhiều người đã tính rằng là.
Giá như cái Hỏa Lò nó vẫn còn ấy.
Thì thu tiền.
Đến cái Hỏa Lò ấy.
Thì chưa chắc đã thua kém cái tòa nhà.
Cao tầng ấy đâu. Thế còn bảo tồn.
Và phát triển thì câu chuyện nó cũng rất đơn giản.
Giữa Văn Miếu chẳng hạn, càng bảo tồn.
Càng phát triển tốt và đóng góp.
Cho kinh tế rất lớn. Tôi còn nhớ.
Là năm 97 tôi ra.
Nhận nhiệm vụ ở sở.
Văn hóa thông tin.
Của Hà Nội thì Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Một năm thu.
Triệu là vô cùng khó.
Mà vỡ một viên ngói.
Rồi là một tí vệ sinh.
Không sạch sẽ là muốn.
Xin tiền là phải làm.
Rất nhiều thủ tục mới có thể xin tiền được.
Thế nhưng bây giờ thì Văn Miếu.
Quốc Tử Giám sau khi mà xây dựng.
Cái khu Thái Học thì.
Bây giờ là khoán thu.
Tỷ một năm. Tôi muốn.
Nói rằng là không phải bỗng dưng.
Mà Đảng ta đưa vào.
Nghị quyết rằng là văn hóa.
Vừa là động lực, vừa là mục tiêu.
Vừa là động lực thúc đẩy kinh tế.
Xã hội phát triển cũng không phải đơn giản.
Mà trong nghị quyết Đảng lại đưa ra là.
Văn hóa là nền tảng tinh thần của.
Xã hội, một cái nền tảng tinh thần.
Một cái động lực để thúc đẩy phát triển.
Mà lại không được quan tâm.
Mà lại hy sinh nó.
Vậy thì câu chuyện giữa bảo tồn.
Và phát triển ở đây đúng như là.
Kiến trúc sư Huy Anh nói nó.
Hai mặt của một vấn đề thôi. Bảo tồn.
Tốt thì phát triển tốt.
Phát triển bền vững, phát triển tốt.
Thì lại có đủ điều kiện để bảo tồn.
Ở đây vấn đề là nhận thức.
Và tầm nhìn của nhà quản lý.
Nhà hoạch định chính sách và.
Quản lý những điều mà.
Chính sách đã ban hành.
Cái đó quan trọng. Để có thể giữ.
Gìn được những di sản văn hóa trong.
Sự phát triển hiện nay thì quả thực.
Là một nhiệm vụ hết sức là nặng nề và khó khăn.
Không chỉ đối với các nhà quản lý.
Mà còn là trách nhiệm của cộng đồng.
Và các nhà quản lý rõ ràng trong bối cảnh này.
Rất cần thiết như tiến sĩ Nguyễn Viết Chức đã nói.
Đó là rất cần sự tham vấn từ cộng đồng.
Để có thể đưa ra những quyết sách phù hợp.
xin được cảm ơn hai vị khách mời để tham dự chương trình
Góc nhìn văn hóa hôm nay của chúng tôi.